Cục Hàng không Việt Nam vừa kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải bổ sung phương tiện đón đưa khách đến sân bay Nội Bài là đối tượng ưu tiên cấp thẻ nhận diện đi luồng xanh.
Hiện Hà Nội chỉ bố trí tiếp nhận duy nhất một chuyến bay từ tp hcm về ngày 22 tháng 7.
Ngoài ra, đối tượng miễn cách ly, tự cách ly khi về Hà Nội cũng không quy định rõ ràng.
Nên cơ quan hàng không cũng gặp khó khi cấp phép bay.
Cục Hàng không đã kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải làm việc với Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội giải quyết các vướng mắc trên để tạo điều kiện cho hoạt động bay.
Đồng thời, Hà Nội cần thông báo khả năng tiếp nhận khách về để các hãng thông báo tới hành khách, tránh phải đền bù cho khách do hủy lịch bay như vừa qua.
cục hàng không đường bay hà nội được phép khai thác tối đa hai chuyến khứ hồi một ngày